Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa yêu cầu Sở Y tế Đà Nẵng xây dựng kế hoạch, lập danh sách, sớm tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với các cá nhân là đại diện cho các hộ gia đình trên địa bàn thành phố.
Trước hết, Đà Nẵng sẽ ưu tiên tổ chức xét nghiệm cho tất cả học sinh, cán bộ, giáo viên, nhân viên tham gia kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2020 tại thành phố Đà Nẵng.
Song song với đó là sẽ tiến hành xét nghiệm đối với các cá nhân là đại diện cho các hộ gia đình.
Ngoài ra, Đà Nẵng cũng sẽ xét nghiệm dứt điểm số người nước ngoài cư trú trên địa bàn từng quận, huyện.
Và khẩn trương xử lý theo quy trình phòng chống dịch.